Những năm gần đây, thôn 2 xã Đạ Sa, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng không còn hộ đói.
Người dân đã biết đầu tư để phát triển kinh tế, thoát nghèo và vươn lên làm giàu.
Để có được cuộc sống đổi mới, một phần là nhờ ông Krajan Hatem.
Người bí thư tri bộ tiên phong, gương mẫu, luôn đi đầu trong các phong trào xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Thôn 2 xã Đạ Sa hiện có 264 hộ, 960 nhân khẩu, với hơn 93% số dân là đồng bào dân tộc thiểu số.
Mặc dù là thôn nằm gần trung tâm xã, nhưng thôn 2 có điểm xuất phát thấp.
Đời sống kinh tế của người dân chủ yếu phụ thuộc vào cây cà phê.
Nhưng giá cả bấp bênh, cho nên cái đói cái nghèo luôn đeo bám nhiều hộ gia đình.
Với vai trò là bí thư tri bộ, kiêm trưởng ban công tác mặt trận thôn 2.
Ông Hatem đã tích cực chuyển đổi cây trồng vật nuôi, áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất cho bà con.
Đến nay, trong thôn không còn hộ đói, chỉ còn 5 hộ nghèo, cận nghèo.
Đời sống vật chất tinh thần của người dân ngày một nâng cao. Trong vấn đề tuyên truyền cho dân, trong vấn đề phát triển kinh tế xã hội, nhất là trong vấn đề cái chương trình thực hiện nông thôn mới thì dân họ không biết nông thôn mới là cái gì. Mình phải nói cho dân thì họ dân hiểu được nông thôn mới bây giờ 70-80%. Có hộ là có nhà xây và có hộ thì có nhà bán, nhưng mà trong.
Nhà bạn họ sạch sẽ, làm sạch sẽ, đàng hoàng, không như trước. Năm 2010, khi xã Đạ Sa bắt tay xây dựng nông thôn mới.
Ông Hatem đã vận động gia đình hiến hơn 700 mét vuông đất để làm hội trường thôn và nhà sinh hoạt cộng đồng.
Có hội trường thôn là điều kiện thuận lợi để bà con trong buôn làng có nơi để giao lưu gặp gỡ.
Và tri bộ dễ dàng hơn trong việc phổ biến các chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước để dân biết và làm theo.
Của Đảng, Nhà nước là vai trò gương mẫu của người đi đầu, đây trực tiếp là đồng chí bí thư chi bộ.
Thứ nhất là vận động gia đình là hy sinh là đất của gia đình để hiến cho phong trào chung của xã trong việc xây dựng nông thôn mới.
Rồi ngoài ra thì đồng chí còn gương mẫu vận động gia đình trong làm ăn sản xuất, phát triển kinh tế gia đình.
Với sự tận tâm, lòng nhiệt huyết trong mọi công việc.
Ông Hatem luôn được các đảng viên trong tri bộ ủng hộ, bà con trong thôn tin tưởng.
Và cấp ủy chính quyền xã ghi nhận.
Đó là niềm vui, niềm động viên để ông tiếp tục hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.